Ngày 14 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La cho biết.
Đã ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với tài xế Vũ Tiến Cảnh, sinh năm 1981.
Trú tại thị trấn Thuận Châu, huyện Thuận Châu, Sơn La.
Người gây tai nạn giao thông khiến một nữ sinh tử vong.
Trước đó khoảng 14 h 30 phút ngày 9 tháng 3, Vũ Tiến Cảnh điều khiển xe ô tô di chuyển hướng Quỳnh Nhai.
Thành phố Sơn La. Khi đến đoạn xã Triềng Bằng, huyện Quỳnh Nhai đã xảy ra va chạm với xe máy dung tích xi lanh 50 cc.
Do em QTTH sinh năm 2006 ở bản He, xã Triềng Khoang, huyện Quỳnh Nhai.
Là học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Quỳnh Nhai, điều khiển hướng ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn giao thông khiến em Hát bị thương nặng, tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an Quỳnh Nhai đã tiến hành đo nồng độ cồn trong hơi thở.
Đối với tài xế Vũ Tiến Cảnh và cho kết quả 1,394 mg trên một lít khí thở.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vũ Tiến Cảnh khai nhận trước đó đến nhà người quen ăn cơm và uống rượu.
Sau khi ăn uống xong, Cảnh điều khiển xe ô tô quay trở về nhà huyện Thuận Châu thì gây tai nạn.
Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân vụ tai nạn được xác định do Vũ Tiến Cảnh điều khiển xe ô tô đi sai phần đường.
dẫn đến va chạm với xe máy do nữ sinh điều khiển.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đang tạm giữ hình sự Vũ Đình Phi, 34 tuổi.
Trú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, về hành vi điều khiển xe ô tô khách gây tai nạn giao thông.
làm hai người chết, rời khỏi hiện trường.
Trước đó vào khoảng 22 h 30 phút ngày 10 tháng 3, tại đường.
Chánh của Huế, phường Hương Hồ, thành phố Huế, anh Lê Văn Giàu, 22 tuổi, điều khiển xe máy 75 AF.
Chở anh Lê Văn Duy, 22 tuổi, cùng chú tại phường Hương Hồ, thành phố Huế, chạy theo hướng Bắc Nam.
Khi đến đoạn đường tránh của Huế thì va chạm với xe ô tô khách gây tai nạn.
Hậu quả, anh Giàu chết trên đường đi cấp cứu, anh Duy chết sau khi được đưa đến bệnh viện.
Sau tai nạn, lái xe ô tô khách này tiếp tục cho xe chạy khỏi hiện trường.
Nhận được thông tin, các lực lượng chức năng của công an thành phố Huế nhanh chóng.
Có mặt tại hiện trường, phối hợp các đơn vị chức năng tiến hành điều tra.
Truy xét lái xe ô tô gây tai nạn.
Đến 10 h 40 phút ngày 11 tháng 3, Công an tp Huế phối hợp với công an các đơn vị liên quan.
Làm rõ lái xe gây tai nạn là Vũ Đình Phi, 34 tuổi, trú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Ô tô gây tai nạn được phát hiện tại một gara ô tô trên địa bàn huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Tại cơ quan công an, Vũ Đình Phi đã khai nhận hành vi gây tai nạn của mình.
Trước thời điểm xảy ra tai nạn, Phi đang điều khiển ô tô khách từ hướng Nam ra Bắc.
Đang cố gắng vượt xe container đi cùng chiều phía trước và đánh lái sang phần đường bên trái thì gây tai nạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với tài xế xe tải và tài xế xe khách dường nằm gây ra vụ tai nạn giao thông.
Thương tâm tối ngày 10 tháng 3 trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo đó, hai tài xế bị khởi tố và bắt giam bao gồm Phan Đình Thành, sinh năm 1988, trú tại thành phố Huế.
Tài xế xe tải và Lê Hoàng Quân, sinh năm 1973, trú tại Đắk Nông, tài xế xe khách.
Về hành vi vi phạm quy định điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền đã ra quyết định khởi tố vụ án để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Theo báo cáo của Chánh Văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế, vào lúc 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3.
Trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn thuộc địa phận xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xe tải biển kiểm soát 75C 16191 do tài xế Phan Đình Thành, sinh năm 1988, trú tại thành phố Huế điều khiển.
Chạy theo hướng Bắc Nam. Khi đến đoạn đường trên thì xe tải bị nổ lốp nên tài xế đậu xe tại vị trí chỉ có hai làn đường và không có làn dừng khẩn cấp.
Cùng thời điểm này, xe khách dường nằm biển kiểm soát 51B26149 do Lê Hoàng Quân sinh năm 1973, trú tại Đắk Nông cầm lái.
Chở trên xe 42 hành khách di chuyển cùng chiều. Đến đoạn đường trên, do không quan sát thấy xe tải đang dừng nên xảy ra va chạm.
Theo Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế, nguyên nhân vụ tai nạn do tài xế xe khách không chú ý quan sát gây tai nạn giao thông.
Trong khi đó, tài xế xe tải đỗ xe chiếm một phần đường nhưng không đặt báo hiệu nguy hiểm theo quy định nên gây tai nạn giao thông.
Hậu quả vụ tai nạn khiến vợ chồng anh Cụt Văn Sơn, 20 tuổi, và chị Cụt Thị Phong cùng chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã tử vong.
Ngoài ra, có 3 nạn nhân khác bị thương, 2 nạn nhân bị đa chấn thương, một nạn nhân bị gãy chân. Ngày 13 tháng.
3, thông tin từ Công an huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị đang tiếp tục đấu tranh làm rõ vụ việc hung thủ Lê Văn Thiện, 36 tuổi.
Quê ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, dùng dao, súng truy sát người phụ nữ trên địa bàn.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng Lê Văn Thiện, năm 2017, anh ta vào Đắk Lắk sống lang thang.
Sau đó đến ở nhờ nhà một người quen tại xã Ea Tiêu, gần nhà nạn nhân NTBH.
Quá trình sinh sống tại nhà người quen, giữa Thiện và bà Hát có xảy ra mâu thuẫn, từ đó kẻ này nung nấu ý định giết bà Hát để trả thù.
Đến ngày 30 tháng 1 năm 2023, Thiện đã cầm hai con dao xông vào nhà bà Hát, sau đó chém bà Hát và người em trọng thương rồi bỏ trốn.
Vì vậy, công an huyện Cư Kuin đã ra quyết định khởi tố bị can, quyết định truy nã trên toàn quốc.
Sau thời gian dài bỏ trốn, Thiện tiếp tục nghĩ về việc trả thù bà Hát nên đã mua một khẩu súng cùng 11 viên đạn của một người Campuchia.
Tại khu vực biên giới với giá 6,5 triệu đồng.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, từ Campuchia, Thiện quay về tìm đến nhà bà Hát rồi dùng súng bắn hai phát về phía bà này.
Rất may, bà Hát phát hiện kịp thời, quay người bỏ chạy nên viên đạn không trúng.
Lúc này, Thiện đuổi theo quyết truy sát đến cùng thì bà Hát chạy vào nhà, khóa trái cửa phòng nên không vào được.
Sau khi sát hại bà Hát không thành, Thiện tiếp tục bỏ trốn đến nhiều tỉnh thành trong nước và Campuchia.
Với quyết tâm truy xét đến cùng để đưa hung thủ về quy án.
Đến ngày 10 tháng 3, khi Thiện xuất hiện tại một lán trại của người dân ở xã Tân Thành, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Công an huyện Cư Kuin phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tổ chức lực lượng vây bắt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 20 giờ cùng ngày, tổ công an đã ập vào khống chế, bắt giữ thành công Thiện.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho lực lượng phá án cũng như người dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng, 5 viên đạn và hai cây dao rựa.
Liên quan đến những lần bị truy sát, theo chị H, trong lần đầu tiên vào tháng 1 2023.
Không chỉ có bản thân chị mà em trai chị chứng kiến sự việc vào can ngăn cũng bị đối tượng Thiện chém gây thương tích ở bàn tay.
Còn chị H thì bị chém nhiều nhát trúng người vào vùng đầu.
Sau sự việc, chị Hát và người em trai phải nhập viện, phải khâu hàng chục mũi.
Chị Hát tố cáo hành vi của Thiện tới cơ quan công an.
Lần thứ hai, sự việc xảy ra vào ngày 11 tháng 1, chị đang ở nhà, đối tượng Thiện đột nhiên xuất hiện và có dùng súng để bắn chị.
Hoảng hốt, chị Hát vội chạy vào phòng ngủ đóng kín cửa. Quá trình chạy, chị bị đối tượng bắn hai phát đạn nhưng trượt qua vai.
Lo lắng bị Thiện trả thù, chị Hát ngoài trình báo cơ quan công an còn đăng tải lên mạng xã hội cầu cứu.
Nhờ cộng đồng giúp đỡ, khi phát hiện đối tượng nhanh chóng báo cho công an.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đắk Lắk cũng vào cuộc, phối hợp cùng cơ quan chức năng huyện Cư Kuin.
Nhằm bảo vệ an toàn cho chị Hát và gia đình trong thời gian công an truy bắt đối tượng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Ngày 13 tháng 3, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép chất ma túy xảy ra tại địa bàn và một số tỉnh.
Thành phố trong cả nước, đồng thời khởi tố 8 bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ trong vụ án gồm trên 10 kg ma túy các loại, trong đó hơn 1 kg ketamin, 3,3 kg ma túy tổng hợp.
Ống tinh dầu cần sa, hơn 5 kg cần sa, 104 sản phẩm thuốc lá điện tử chứa ma túy.
Ngoài ra, còn có 99 gói kẹo dẻo tẩm ma túy, gần 100 gói nước vui, 25,28 gam cocaine và trên 1,2 tỷ đồng.
Trước đó, tháng 12 2023, qua công tác nắm tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang đã phát hiện bắt giữ Đỗ Văn Hải, sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Tuyên Quang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hải, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 515,34 gam cần sa.
Qua đấu tranh, Công an thành phố Tuyên Quang đã tham mưu lãnh đạo công an tỉnh.
Xác lập chuyên án truy quét tội phạm về ma túy trên địa bàn.
Công an thành phố Tuyên Quang phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phòng kỹ thuật nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh và các đơn vị chức năng thuộc Công an Tp Hcm.
Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, xác định danh tính của những kẻ trong đường dây mua bán trái phép ma túy liên tỉnh.
Nhóm người trong đường dây này trú tại tp hcm gồm Lâm Thành Hữu, sinh năm 1996, trú tại phường 10, quận 3.
Dương Thị Ngọc Lan, sinh năm 1992, phường 5, quận Gò Vấp.
Nguyễn Trần Ngọc Thạch, sinh năm 2001, trú tại phường 24, quận Bình Thạnh.
Lại Tấn Đại sinh năm 1996, trú tại phường 25, quận Bình Thạnh.
Nguyễn Thanh Vương, sinh năm 1999, trú tại phường Trung Mỹ Tây, quận 12.
Dương Thị Ngọc Trâm, sinh năm 2000, trú tại phường 5, quận Gò Vấp.
Những người còn lại gồm Hồ Minh Cảm, sinh năm 1980, xã Tân Hải, thị xã Giá Lai, tỉnh Bình Thuận.
Hà Hữu Ngọc Bảo, sinh năm 2002, trú tại xã Thanh Đức, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Theo cơ quan công an, để qua mặt cơ quan chức năng, nhóm này phân công nhiệm vụ cụ thể.
Thực hiện hoàn toàn trên không gian mạng, đồng thời giao dịch thông qua tài khoản ngân hàng.
Dùng dịch vụ vận chuyển hàng hóa, người bán và người mua không biết thông tin của nhau.
Thời gian từ đầu tháng 12 2023 đến nay, nhóm này đã chuyển hơn 300 đơn hàng ma túy qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Để bán cho các đầu mối mua ma túy ở các tỉnh thành phố Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Bắc Ninh, Yên Bái, Phú Thọ, Thanh Hóa.
Nghệ An, Hưng Yên, Lâm Đồng, Khánh Hòa, Lạng Sơn, Lào Cai, Quảng Nam, Gia Lai, Hải Dương, Hải Phòng, Hà Tĩnh.